Khoảng 2 giờ sáng nay ngày 20 tháng 12, dãy núi ở thôn Phước Lộc bất ngờ sạt lở và kéo theo lượng đất đá khổng lồ đổ sập xuống nhà dân.
Ít nhất 2 người chết và 6 người khác bị thương trong vụ sạt lở nghiêm trọng tại thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Vụ sạt lở đã làm 5 ngôi nhà bị vùi lấp, 6 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
7 giờ 30 sáng ngày 20 tháng 12, lực lượng chức năng đã đưa được hai thi thể ra khỏi đống đất đá, trong đó có một phụ nữ và một trẻ em.
Đến 8 giờ 30 sáng ngày 20 tháng 12, lực lượng cứu nạn tiếp tục đưa được hai thi thể người bị nạn ra khỏi đống đổ nát ở thôn Phước Lộc, xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang.
Hiện còn hai người khác nằm trong đống đổ nát.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã điều động hơn 200 cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện tham gia cứu nạn.